Trước tình trạng đáng báo động về việc khai thác cát trái phép, vừa qua Chính phủ đã có những chỉ đạo mạnh mẽ và quyết liệt tới các địa phương nhằm ngăn chặn tình trạng này.
Tuy nhiên ở nhiều địa phương, tình trạng này vẫn chưa được giải quyết triệt để, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Hình ảnh những máy hút cát hoạt động tấp nập như thế này ở khu vực lòng hồ Nậm Cắt, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn đã trở nên quen thuộc với người dân ở đây.
Các đối tượng khai thác cát hoạt động ngang nhiên, thậm chí còn khai thác cả trong vườn của các hộ gia đình.
Trước tình trạng trên, ngành tài nguyên của tỉnh và thành phố Bắc Kạn phối hợp với một số đơn vị có liên quan đã kiểm tra hiện trường, phát hiện 6 máy bơm hút cát có gắn đầu nổ phục vụ khai thác cát trái phép.
Một khối lượng cát hơn 800 mét khối đã tập kết trong khu vực lòng hồ.
Trong cái việc để xử lý thì nó gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về lực lượng thì.
Lực lượng là khi mỗi lần huy động là phải lực lượng lớn, đặc biệt là phải có sự phối hợp của lực lượng công an.
Và các đối tượng mà sau khi phát hiện ra đoàn kiểm tra vào thì các đối tượng, phần lớn là các đối tượng là bỏ phương tiện lại, bỏ phương tiện máy móc lại.
Và đi do vậy là cái con người vi phạm là không phát hiện được, không ai nhận tang vật.
Nên do vậy là thành phố cũng đã chỉ đạo là thu giữ máy lên xe ô tô và để chuyển về kho lưu giữ và xử.
Lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng với việc ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép tái diễn.
Việc xử lý khối lượng cát rất lớn tập kết trong lòng hồ cũng đang được các cơ quan chức năng triển khai.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo phòng Tài nguyên Môi trường phối hợp với công an thành phố xác minh về nguồn gốc của cái số lượng cát này.
Và nếu như mà cái số lượng cát này mà không rõ nguồn gốc thì sẽ Ủy ban nhân dân thành phố sẽ chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành tịch thu cái số lượng cát này.
Và để xử lý theo quy định của pháp luật.
Khó khăn trong việc ngăn chặn nạn khai thác cát trái phép hiện nay.
Chính là sau khi các đoàn kiểm tra rút đi, các đối tượng khai thác cát trái phép lại tiếp tục ngang nhiên hoạt động.
Do vậy, để ngăn chặn triệt để và lâu dài nạn khai thác cát trái phép.
Cần có sự vào cuộc mạnh mẽ, thường xuyên, liên tục và có các chế tài đủ mạnh.
Để xử lý nghiêm các đối tượng khai thác cát trái phép tại lòng hồ Nậm Cát nói riêng và trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn nói chung.